Sau 3 năm thực hiện, đến nay, trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang đã có hơn 20.000 hecta rừng trồng được cấp chứng chỉ quản lý rừng bền vững theo tiêu chuẩn của Hội đồng Quản trị rừng.
Giá trị của rừng được nâng cao không chỉ giúp cho người làm rừng thoát nghèo bền vững mà còn mở ra hướng làm giàu cho người làm rừng.
Công Đa là xã thuộc chương trình 135 của huyện Yên Sơn, tỉnh Tuyên Quang.
Hiện xã có 124 hộ dân trồng rừng theo tiêu chuẩn Hội đồng Quản trị rừng với tổng diện tích hơn 448 ha thuộc địa bàn 11 thôn.
Rừng được cấp chứng chỉ đã và đang giúp 124 hộ dân các dân tộc xã Công Đa vươn lên thoát nghèo bền vững, với thu nhập hàng trăm triệu đồng trên mỗi hectare rừng.
Trong quá trình thực hiện về cái FSC là cái này là cũng báo cáo là thực hiện được, một là đối với lại công tác môi trường, đảm bảo về công tác môi trường.
Cái thứ hai nữa là nhằm tăng thu nhập cho hộ gia đình.
Nhờ trồng rừng theo tiêu chuẩn Hội đồng Quản trị rừng, năm 2018, ngành xuất khẩu đồ gỗ và lâm sản tại tỉnh Tuyên Quang đạt mức trên 9,4 triệu usd.
Chiếm hơn 12,3% giá trị xuất khẩu của các ngành hàng thuộc các ngành nông nghiệp, công nghiệp, khoáng sản.
Kinh tế lâm nghiệp là một trong những hướng phát triển kinh tế mũi nhọn của tỉnh Tuyên Quang.
Vừa khai thác được tiềm năng thế mạnh và giúp người dân giảm nghèo bền vững, đưa kinh tế xã hội của tỉnh phát triển.
Đây là một bước tiến trong sản xuất lâm nghiệp, xóa bỏ tình trạng trồng rừng theo kiểu nhận đất xí phần.
Người dân đã chuyển sang phát triển rừng bền vững, tạo ra sản phẩm có giá trị kinh tế cao.
Cung cấp nguyên liệu cho ngành công nghiệp chế biến gỗ xuất khẩu, đồng thời góp phần bảo vệ môi trường.